Bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, một khối không khí lạnh nhỏ lại tăng cường xuống nước ta.
Gây ra những xáo trộn về thời tiết ở khu vực miền Bắc.
Trong đêm nay và ngày mai, khối khí lạnh này tiếp tục tăng cường lệch đông xuống nước ta.
Và dưới tác động của những luồng gió đông ẩm liên tục đẩy ẩm từ ngoài biển vào đất liền.
Thì đêm nay và sáng ngày mai Bắc Bộ tiếp tục nhiều mây, mưa chỉ diễn ra ở một vài nơi.
Nhưng sương mù thì sẽ bao phủ hầu khắp các khu vực, nhất là với các huyện vùng núi phía Bắc cũng như là vùng ven biển.
Trong khi đó, các tỉnh phía Tây Bắc của Bắc Bộ lại chịu ảnh hưởng của một vùng hội tụ gió trên cao.
Di chuyển từ phía thượng Lào sang.
Nên trong đêm nay và sáng mai, những cơn mưa rông có thể lặp lại đối với các tỉnh Lai Châu, Điện Biên.
Và phần phía tây của tỉnh Sơn La.
Vì thế nếu lưu thông trong khoảng thời gian này thì các phương tiện cần hết sức cẩn trọng.
Sang đến ngày mai, vùng hội tụ gió yếu dần, vùng áp thấp phía Tây bắt đầu mở rộng trở lại.
Bắc Bộ trời chuyển nắng và nhiệt độ cao nhất trong ngày tại các tỉnh như Lai Châu, Điện Biên hay Sơn La.
Sẽ tăng lên mức là 29 cho đến 30 độ.
Với các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Trong đó có thủ đô Hà Nội, sau buổi sáng nhiều mây và sương mù bao phủ.
Nhiệt thấp chỉ khoảng là 19 cho đến 22 độ, thì về trưa vào chiều trời chuyển tạnh giáo, có nắng.
Nền nhiệt trong ngày vì thế sẽ tăng nhanh lên mức là 26 cho đến 28 độ.
Xuống đến miền Trung, dự báo cho đêm nay và sáng mai, khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Cũng phổ biến trạng thái nhiều mây, hiện tượng sương mù nhẹ vì thế cũng xuất hiện trở lại về đêm và sáng sớm.
Sang đến ban ngày, toàn bộ miền Trung đều có nắng, nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh là 27 28 độ.
Trong khi đó, các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế nhỉnh hơn một chút, 28 hai mươi chín độ.
Trong khi đó, các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận hầu như không chịu tác động của không khí lạnh.
Nên trời nắng sớm và nhiệt độ tại đây cũng cao hơn.
Từ Đà Nẵng đến Bình Định là 29 cho đến 30 độ, còn Phú Yên trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ là 31 cho đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai vẫn phổ biến trạng thái ít mưa.
Ngày trời nắng, song cường độ không quá gắt nên nhiệt độ cao nhất ngày mai tại Tây Nguyên tiếp tục duy trì ở ngưỡng là 28 cho đến 31 độ.
Còn tại Nam Bộ sẽ là 30 cho đến 33 độ.
Đến chiều tối mai, mưa rông có thể xuất hiện cục bộ ở một vài nơi tại phía nam của Tây Nguyên cũng như là phần phía tây của Nam Bộ.
Mưa xuống sẽ làm dịu đi cái nóng oi bức của ban ngày. Tuy nhiên, trong cơn rông cũng tiềm ẩn các hiện tượng thời tiết cực đoan như lúc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Vì thế người dân cần hết sức lưu ý đề phòng.
Trên biển, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ tiếp tục xuất hiện sương mù nhẹ vào sáng sớm, khiến cho tầm nhìn xa bị suy giảm xuống dưới 1 km trong sương mù.
Còn ở hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa, trong đêm nay và ngày mai có gió đông bắc mạnh cấp 4, cấp 5, sóng biển thấp dưới 2 mét, mưa rông không xuất hiện.
Và biển lặng.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.